Hàng chục doanh nghiệp hay là cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã làm đơn kiến nghị và phản ánh về tình trạng khan hiếm xăng, giá mua vào thì lại cao hơn giá bán ra và khiến cho nhiều doanh nghiệp bán lẻ rơi vào cảnh thua lỗ và buộc phải đóng cửa.
Trong mấy ngày qua, tình trạng đóng cửa nghỉ kinh doanh diễn ra ở một số cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên địa bàn huyện Krông Năng và thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Các cơ quan cho biết do khan hàng và hoa hồng chiết khấu giảm nên đã phải chịu lỗ. Trước thực trạng trên, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk đã kiểm tra, tránh tình trạng găm hàng chờ tăng giá. Thì qua xác minh kiểm tra kho rồi bồn chứa xăng dầu của hai doanh nghiệp này thì thấy đúng là không còn hàng. Đấy, hoàn toàn không có chuyện là bị hiện tượng là găm hàng để chờ cái trục lợi trong lúc mà giá cả xăng dầu.
Sở Công Thương tỉnh Đắk Lắk đã có thông báo gửi cho các doanh nghiệp xăng dầu trên địa bàn tỉnh, yêu cầu không được tự ý dừng bán hàng mà không có lý do chính đáng.
Đồng thời xử lý nghiêm các công ty, doanh nghiệp có dấu hiệu đầu cơ, tích trữ, găm hàng nhằm trục lợi trong hoạt động kinh doanh xăng dầu trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk. Đề nghị Cục Quản lý Thị trường kiểm tra giám sát cái việc mà hoạt động các cái cửa hàng kinh doanh xăng dầu. Nếu các cửa hàng mà không đảm bảo thì thực hiện cái chức năng quản lý nhà nước theo quy định của Nghị định 83 và cái quy định quyết định số 18 của Ủy ban nhân dân tỉnh. Trước tình trạng khan hiếm.
các doanh nghiệp có dấu hiệu đầu cơ tích chữ găm hàng nhằm trục lợi trong hoạt động kinh doanh xăng dầu trên địa bàn tỉnh đắk lắk
Về nguồn hàng từ sản xuất trong nước và nhập khẩu để đảm bảo nguồn cung cho thị trường trong thời gian sắp tới.